Nhằm giúp cho các bạn nhỏ cùng với các vị phụ huynh có những khoảng thời gian thư giãn và học tập bổ ích trong mùa dịch COVID-19.
Một nhóm các bạn trẻ đã tổ chức các buổi hướng dẫn tạo ra các nhân vật ngộ nghĩnh đáng yêu bằng chất liệu đất sét thông qua trực tuyến.
Hoạt động này đã tạo nên một sân chơi giao lưu sáng tạo giữa các bé và phụ huynh.
Đây là cách truyền cảm hứng tạo hình đất sét cho các em nhỏ của trung tâm Rhino Arts.
Để chuẩn bị những bài hướng dẫn kỹ thuật tạo hình đất nặn này, anh Hướng, một trong những thành viên của trung tâm, tự mình thay đổi phương pháp dạy.
Chiếc máy ảnh kết nối với máy tính là dụng cụ trong giáo án của anh.
Không chỉ quay clip hướng dẫn trực tuyến, anh còn có thể trao đổi, giao lưu với các bé và phụ huynh để giải đáp những thắc mắc trong các thao tác từng chi tiết tạo hình.
Đa số tất cả các hình mà chúng ta sẽ nặn thì sẽ đều xuất phát từ hình tròn.
Nên là các bạn việc đầu tiên cần luyện khi mà sử dụng loại đất của Rhino là nặn một hình tròn thật là đẹp trước.
Do tình hình phức tạp của dịch bệnh Covid-19 nên các hoạt động offline của trung tâm thì đã dừng từ tháng 2 rồi.
Tuy nhiên thì là những hoạt động trải nghiệm online bên mình vẫn đang đẩy mạnh.
Đó là những cái video hướng dẫn nặn up ở trên fanpage hoặc là những hoạt động livestream như ngày hôm nay.
Những hướng dẫn cơ bản online như thế này thì có thể giúp phụ huynh.
Ở nhà mình có thể chơi cùng con và thông qua những cái hoạt động là mình có thể hướng dẫn con vừa nặn và mình cùng chơi cùng con.
Nó là những cái buổi kết nối gia đình rất là tốt.
Để tạo cảm hứng và thu hút nhiều em nhỏ sáng tạo những tác phẩm nghệ thuật của chính mình.
Anh Hướng còn khuyến khích các phụ huynh đăng tải hình ảnh sản phẩm của các con sau khi hoàn thiện lên các lượt bình luận tại clip để mọi người cùng chiêm ngưỡng.
Có thể nói đây là một trong những hoạt động ý nghĩa và thú vị cho các gia đình trong khoảng thời gian.